Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh phối hợp với công an thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước đã bắt khẩn cấp hai đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng gồm Nguyễn Đình Hiệp, Vũ Cát Phong cùng chú tại huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Từ khoảng cuối tháng 7 năm 2016, cấu kết cùng với Trần Minh Tình, chú huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước, thuê xe ô tô tìm các nhà dân sơ hở để trộm cắp.
Khoảng 5 giờ ngày 26 tháng 7 năm 2016, ba đối tượng đã đột nhập vào nhà chị Lưu Thị Bích Hường tại xã Bến Củi, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh, lấy trộm hai điện thoại di động, một laptop và 2 triệu đồng.
Cùng với thủ đoạn như trên, ngày 4 tháng 9 năm 2016, ba đối tượng tiếp tục đột nhập vào nhà anh Trần Mạnh Hùng tại xã Phước Minh, huyện Dương Minh Châu.
Lấy trộm 46 triệu đồng, một dây chuyền vàng trọng và một laptop.
Trộm xong, ba đối tượng di chuyển lên khu vực xã Phan, huyện Dương Minh Châu, đột nhập vào nhà chị Lê Thị Tuyết Hoa, 44 tuổi, phá kết sắt lấy trộm một số tiền 28 triệu đồng.
Hiện đối tượng Trần Minh Tình đang bỏ trốn.